Sáng nay, ông Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, đơn vị số 3, đã có buổi tiếp xúc cử tri xã Thới Xuân, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Sau khi nghe đoàn đại biểu Quốc hội báo cáo tới cử tri xã Thới Xuân về nội dung chương trình kỳ họp thứ tư sắp tới, cử tri xã Thới Xuân cũng đã gửi gắm đề xuất đến các đại biểu Quốc hội về một số vấn đề xã hội cần quan tâm trong kỳ họp tới.
Tiếp thu các kiến nghị của cử tri xã Thới Xuân, ông Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ ghi nhận và hứa sẽ xem xét các kiến nghị và trình lên kỳ họp Quốc hội lần thứ tư tới.
Riêng các kiến nghị về mạng lưới điện nông thôn nguy hiểm, đường xuống cấp, hỗ trợ nhà ở người nghèo còn chậm đã được địa phương trả lời trực tiếp ngay tại buổi tiếp xúc, đáp ứng nguyện vọng của cử tri.